Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Ấn Độ thông báo vaccine ngừa COVID-19 của nước này có thể được ra mắt ngay từ tháng 2 hoặc là tháng 3 năm 2021.
Sớm hơn kế hoạch nhiều tháng, do các cuộc thử nghiệm lâm sàng giai đoạn cuối và các nghiên cứu đến nay thì đã chứng tỏ được độ an toàn cũng như là hiệu quả của vaccine.
Vaccine ngừa COVID-19 của Ấn Độ có tên là Covaxin do công ty tư nhân Bharat Biotech phối hợp với Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Ấn Độ nghiên cứu và bào chế.
Đây sẽ là vaccine đầu tiên do Ấn Độ tự sản xuất. Covaxin đã chứng tỏ độ an toàn và hiệu quả trong các cuộc thử nghiệm giai đoạn 1 và 2.
Cũng như các nghiên cứu tiền lâm sàng. Tuy nhiên, không thể bảo đảm 100% nếu các thử nghiệm giai đoạn 3 chưa kết thúc.
Tháng 9 vừa qua, Bộ Y tế Ấn Độ đã cân nhắc cấp phép sử dụng khẩn cấp một loại vaccine đặc biệt là đối với người cao tuổi và người lao động ở những nơi có nguy cơ cao.
Ấn Độ hiện là nước bị ảnh hưởng dịch bệnh nghiêm trọng thứ hai thế giới sau Mỹ.
Ngày 5 tháng 11, nước này ghi nhận 50.201 ca nhiễm COVID-19 mới và 704 ca tử vong.